Trong 2 ngày ngày 29 và ngày 30 tháng 8, tại thủ đô Phnom Penh, Campuchia.
Việt Nam và Campuchia đã tổ chức cuộc họp cấp Chủ tịch Ủy ban Liên hợp.
Về phân giới, cắm mốc biên giới đất liền Việt Nam Campuchia.
Phía Việt Nam do Thứ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban Biên giới Quốc gia Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung làm trưởng đoàn.
Phía Campuchia do Bộ trưởng cao cấp phụ trách công tác biên giới Campuchia Và Kim Hồng làm trưởng đoàn.
Tham gia đoàn còn có một số đại diện các bộ ngành của cả hai nước.
Tại cuộc họp, hai bên đã kiểm điểm tình hình triển khai công tác phân giới.
Cắm mốc và quản lý biên giới đất liền giữa Việt Nam và Campuchia trong giai đoạn vừa qua.
Về công tác phân giới cắm mốc đến nay, các lực lượng chức năng của Việt Nam và Campuchia.
Đã phối hợp triển khai và hoàn thành được khoảng 83% khối lượng công tác phân giới, cắm mốc trên thực địa.
Hai bên nhất trí nghiêm túc tuân thủ các hiệp ước về hoạch định và thỏa thuận liên quan khác giữa hai nước.
Về biên giới lãnh thổ, tiếp tục trao đổi về nội dung liên quan đến việc mời chuyên gia tư vấn quốc tế hỗ trợ giải quyết dứt điểm.
Các đoạn biên giới chưa phân giới cắm mốc, sớm trao đổi thống nhất phương án hoán đổi.
Theo mô hình MOU cho 5 khu vực ở Long An và một khu vực ở Đắk Lắk.
Tích cực thúc đẩy triển khai xây dựng mốc phụ, cọc dấu và hoàn thiện các hồ sơ phân giới cắm mốc.
Của 83% đường biên giới đất liền Việt Nam, Campuchia đã được hai bên phân giới cắm mốc.
Về công tác quản lý biên giới, hai bên đã trao đổi cởi mở và thẳng thắn một số vấn đề phát sinh.
Trong công tác quản lý biên giới giữa hai nước, thỏa thuận trong khi chờ đợi giải quyết những vấn đề.
Còn tồn tại về biên giới thì duy trì quản lý hiện nay, không thay đổi, xê dịch các cột mốc biên giới.
Giáo dục, không để nhân dân xâm canh, xâm cư và cùng nhau hợp tác giữ gìn an ninh trật tự biên giới.
Nhân dịp này, trưởng đoàn Việt Nam đã đến chào xã giao ngài Prak Sokhonn.
Bộ trưởng cao cấp, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia.